Đấy là trong y học hiện đại ạ. Vậy còn trong y học cổ truyền thì có những cách nào để chữa đột quỵ, thưa Phó Giáo sư Cảnh?
Trong y học cổ truyền thì các cái phương pháp để điều trị đột quỵ thì cái phương pháp đầu tiên là điều trị bằng cách thuốc và không dùng thuốc.
Thuốc thì ví dụ như là một cái trong trạng thái cấp cứu thì người ta cũng có một cái bài thuốc tương đối nổi tiếng gọi là các cái bài về An Cung Ngưu Hoàng Hoàn, là dùng cho những trường hợp trúng phong.
Thì cái bài thuốc này tương đối phổ biến.
Tuy nhiên là cái bài này mà được sử dụng với những cái thầy thuốc có kinh nghiệm thì coi như là người bệnh có thể có hiệu quả hơn.
Đặc biệt là kết hợp với y học hiện đại hiện nay, khi người bệnh có biểu hiện của một cái đột quỵ thì xác định xem là họ nhồi máu não hay là xuất huyết não.
Thường cái bài thuốc chống phong này, cái An Cung Ngô Hồng Hoàn này đa số là sử dụng cho vấn đề những cái trường hợp mà nhồi máu não là chính.
Còn xuất huyết não.
Thì người ta ít dùng.
Do đó là cái này phải kết hợp với y học hiện đại để mà xác định được là nhồi máu não hay là xuất huyết não.
Đó là phương pháp dùng thuốc.
Cũng như ngoài cái thuốc và cái thuốc đó ra thì có nhiều cái bài thuốc khác để mà điều trị cái đối với tai biến mạch máu não, đối với đột quỵ.
Ví dụ như là chúng ta dùng một cái bài thuốc về khi mà phục hồi xong rồi thì cần phải phục hồi.
Ví dụ như là chúng tôi hay dùng một cái bài thuốc.
Là bổ dương hoàn ngũ thang.
Đó là những cái bài thuốc để mà điều trị phục hồi sau này.
Đó là phương pháp dùng thuốc.
Còn phương pháp không dùng thuốc thì chúng tôi có thể là châm cứu.
Chúng tôi có thể xoa bóp và chúng tôi đặc biệt là vận động cho bệnh nhân.
Cái châm cứu xoa bóp kết hợp với vận động bệnh nhân thì giúp cho bệnh nhân phục hồi rất là tốt.
Đặc biệt là trong đó có châm cứu.
Thì hiện nay đây là gần như là qua cái giai đoạn mà cấp cứu ở các cái người bệnh được cấp cứu rồi thì đến giai đoạn phục hồi.
Thì nếu mà.
Phối hợp giữa y học cổ truyền với y học hiện đại trong cái phục hồi chức năng.
Thì người bệnh thường đem lại cho những người bệnh những cái phục hồi tốt về vận động.
Phục hồi tốt về vấn đề ngôn ngữ, phục hồi tốt về vấn đề kể cả tâm thần.
Và đặc biệt đó là ngăn cản cái tái phát của cái đột quỵ.
Vì đột quỵ, một trong những phiền nhất của đột quỵ là tái phát.
Và phiền nhất của đột quỵ là phục hồi chức năng.
Trong đó có một vấn đề phục hồi về tâm thần.
Theo kinh nghiệm chúng tôi.
Thì dùng bằng cái y học cổ truyền.
Nhưng mà phải nhìn cái đấy dưới góc độ phục hồi chức năng.
Thì mới hiểu được cái phục hồi chức năng nó quan trọng như thế nào.
Chứ nếu chỉ đơn thuần châm cứu không.
Mà không nhìn nó ở góc độ phục hồi chức năng.
Không tư duy theo một góc độ phục hồi chức năng.
Thì như vậy là hiệu quả đem lại cho người bệnh.
Không nhiều nhưng mình mong muốn.
Đó là vẫn khuyên người bệnh.
Khi có một cái tai biến cần điều trị.
Một cái đột quỵ cần điều trị.
Xong giai đoạn cấp cứu rồi.
Thì đến giai đoạn phục hồi.
Là các cơ sở y tế của y học cổ truyền.
Cũng rất tốt để mà phục hồi cho người bệnh.
Tức là phải kết hợp cả.
Và chết cấp 2.
Vâng, vừa rồi Phó Giáo sư Cảnh có nhắc đến An Cung Ngưu Hoàng Hoàn ạ.
Hiện nay thì có một thực tế là.
Nhiều người thường dự trữ An Cung Nghi Hoàng Hoàng trong gia đình.
Để đề phòng những trường hợp mà trong nhà có người bị đột quỵ.
Và nhất là những gia đình mà có người già đó ạ.
Vậy thưa Phó Giáo sư Cảnh.
Việc mà khi mà người già bị ngất đi.
Mà lập tức cho ngậm An Cung Ngưu Hoàng Hoàn có đúng không ạ?
Thực sự mà nói thì rất may mắn cho về tự nhiên mà nó.
Tức là một người bị đột quỵ.
Thì 10 người đột quỵ thì thường là 8 người bị nhồi máu não.
Còn hai người xuất huyết não.
Do đó là đa số ở các vùng sâu.
Số một người có cái thói quen.
Tức là khi mà có biểu hiện người già.
Người thân của mình đột quỵ.
Thì thường là dùng an cưu.
Mà thậm chí dự trù an cung ở trong nhà để điều trị.
Thì tôi khuyên rằng.
Thực sự mà nói.
Thì nếu ở vùng sâu vùng xa.
Không gần cơ sở y tế thì có thể được.
Nhưng những người mà gần cơ sở y tế như Hà Nội này.
Thì phải hết sức thận trọng.
Nên gọi là thay vì cái uống đấy.
Thì tôi nghĩ là đưa người bệnh đến cơ sở y tế gần nhất.
Vẫn hiệu quả hơn kể cả cho uống thuốc nếu không đúng cách.
Khuyên bà con nên bình tĩnh.
Và đưa đến cấp cứu.
Ở các cái trung tâm y tế của chúng ta.
Sau khi y tế xác định là nhồi máu não rồi.
Dùng thuốc chậm thêm một tiếng đồng hồ chả sao.
Mà nó đem lại hiệu quả hơn. Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Cảnh.